Đại tướng đã đưa ra quyết định mang tính lịch sử, chuyển từ phương châm đánh nhanh, giải quyết nhanh sang đánh chắc, tiến chắc.
Chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ đi tới thắng lợi cuối cùng cũng chính nhờ bước ngoặt quan trọng này.
Năm kể từ ngày người anh cả của quân đội nhân dân Việt Nam về cõi vĩnh hằng.
Người dân Việt Nam trên mọi miền Tổ quốc vẫn không nguôi nhớ về Đại tướng với tấm lòng thành kính vô hạn.
Với riêng ông Lê Bá Cải, nguyên cán bộ vụ hành chính.
Khu di tích Phủ Chủ tịch, người từng trực tiếp phục vụ Bác Hồ suốt hơn 20 năm.
Ký ức về Đại tướng Võ Nguyên Giáp không chỉ là một vị tướng giỏi.
Mà còn là một người bản lĩnh và có tài ngoại giao.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp là quá ư là tài ba.
Tài ba khi cầm quân đánh trận.
Mà tài ba về đối ngoại.
Bác Giáp có tiếp một cái phái đoàn của Mỹ.
và một cái phái đoàn của bắc hồ

Nam thì đã được lệnh.
đại tướng võ nguyên giáp là quá ư là tài ba khi cầm quân đánh trận
Thế thì nó có hỏi tiếp câu thứ hai nữa là.
Tướng Giáp và quân đội Việt Nam có sợ là như thế là quân đội Mỹ sẽ phản ứng không?
Có sợ không?
Thì bác Giáp trả lời luôn là.
Cái từ sợ không có trong tư duy quân sự của Việt Nam.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã trở thành một vị tướng không chỉ tài năng, đức độ.
Mà còn luôn vì nhân dân, một thiên tài quân sự có nhiều cống hiến xuất sắc.
Góp phần làm nên những chiến công vĩ đại trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Tài năng, cốt cách của đại tướng là di sản.